Tính đến thời điểm này, toàn tỉnh Lạng Sơn đã xây dựng được 271 hồ chứa.
Các hồ chứa này góp phần cắt lũ cho hạ du, phục vụ tưới cho nông nghiệp, cấp nước cho công nghiệp và sinh hoạt.
Đồng thời còn phục vụ cho nuôi trồng thủy sản và du lịch.
Tuy nhiên, do phần lớn các công trình này đều được xây dựng từ những năm 60, 70 của thế kỷ trước.
Nên có một số công trình đã bị hư hỏng, không hoạt động.
Vì vậy, công tác quản lý, kiểm tra, khắc phục các hồ chứa để chủ động trong mùa mưa lũ đang được địa phương tích cực triển khai.
Để thực hiện công tác quản lý, vận hành 271 hồ chứa, tỉnh Lạng Sơn đã chủ động triển khai phân cấp quản lý cho công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên khai thác công trình thủy lợi Lạng Sơn quản lý đối với 124 hồ chứa.
Có chiều cao đập đất từ 8 mét trở lên và diện tích phục vụ tưới từ 10 hectare đất canh tác trở lên.
Ủy ban nhân dân các huyện.
Thành phố quản lý 147 hồ chứa còn lại, có chiều cao đập đất thấp hơn 8 mét và diện tích phục vụ tưới nhỏ hơn 10 hectare.
Các hồ chứa này được huyện, thành phố giao cho các ủy ban nhân dân xã quản lý trực tiếp.
Mặc dù nhiều hồ chứa đã được sửa chữa, nâng cấp, bảo đảm an toàn trong mùa mưa bão.
Nhưng nguồn kinh phí bố trí cho sửa chữa hồ chứa nước hàng năm còn ít, không đáp ứng được yêu cầu sửa chữa lớn.
Hàng năm trước khi vào mùa mưa bão thì đều có những cái cho hệ thống quản lý của mình.
Rà soát đánh giá lại thực trạng của các cái hồ chứa, đồng thời có những phương án yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố là có phương án phối hợp để xử lý khi có sự cố xảy ra.
Mới đây, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có cuộc kiểm tra thực tế tình hình hồ chứa trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Ông Nguyễn Văn Tỉnh, Tổng cục trưởng cũng đã nhấn mạnh một số yêu cầu mà Lạng Sơn cần quan tâm thực hiện.
Trong vấn đề quản lý hệ thống hồ chứa trên địa bàn.
Thì qua công tác kiểm tra cái thực tế về cái an toàn đập hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Thì chúng tôi đánh giá là địa phương cũng đã chủ động, tích cực và quyết liệt trong công tác là chỉ đạo.
Để mà thực hiện những quy định của luật pháp về an toàn đập hồ chứa nước.
Tuy nhiên là trên địa bàn của chúng ta thì rất nhiều đập hồ chứa nước là được xây dựng cũng đã lâu.
Và qua cái thời gian thì thiếu kinh phí duy tu bảo dưỡng.
Cũng như là nhiều những cái công trình mà chúng ta giao cho ở địa phương quản lý.
Và với một cái điều kiện là về cái năng lực cũng như kinh nghiệm quản lý còn hạn chế. Vì vậy chúng tôi đề nghị địa phương là cần phải tiếp tục là giao cho các đơn vị có đủ năng lực.
Hiện nay thời tiết càng ngày càng xuất hiện nhiều diễn biến bất thường.
Do vậy, việc thường xuyên kiểm tra các hồ chứa, chủ động sửa chữa, khắc phục sự cố rò rỉ.
Chủ động theo dõi diễn biến thời tiết, hạ thấp mực nước hồ khi cần thiết để có dung tích phòng lũ.
Xây dựng hoặc cập nhật.
Bổ sung phương án phòng chống lụt bão của hồ chứa và phương án phòng chống lũ lụt vùng hạ du là việc làm hết sức cần thiết.